Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân đã chủ trì lễ kỷ niệm 78 năm.
Ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Về phía Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, Việt Nam kiên trì phấn đấu.
Thực hiện lý tưởng độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân đã lựa chọn.
Trên con đường hiện thực hóa khát vọng trở thành một quốc gia phát triển, thu nhập cao vào năm 2030.
Chủ tịch nước cũng nêu rõ.
Phải tiếp tục phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, kiên trì đẩy mạnh đồng bộ và toàn diện sự nghiệp đổi mới.
Hội nhập quốc tế toàn diện và sâu rộng, tiếp tục hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Và nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, giữ gìn, phát huy những di sản quý báu mà các thế hệ người Việt Nam đã dày công vun đắp.
Tại lễ kỷ niệm 78 năm Quốc khánh Việt Nam, thay mặt các đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Ngài Sadi Salama, đại sứ Palestine tại Việt Nam, có bài phát biểu.
Trong đó nhấn mạnh sự kiện trọng đại này luôn là nguồn cảm hứng bất tận cho các quốc gia đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ trên thế giới.
Kỷ nguyên của độc lập tự do mở ra sau một lịch sử đã trở thành nền tảng cho dân tộc Việt Nam vun đắp khát vọng phát triển và dựng xây đất nước.
Phát huy giá trị văn hóa dân tộc và bản lĩnh trí tuệ để nâng cao vị thế quốc gia.
Sau phần nghi lễ là chương trình nghệ thuật đặc biệt kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chương trình có nhiều tiết mục đặc sắc do các nghệ sĩ Việt Nam biểu diễn.
Trong đó có nhiều bài hát, tác phẩm âm nhạc của các nhạc sĩ nổi tiếng Việt Nam và thế giới.
Ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh, giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp đại sứ.
Đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam Choi Yong Sam đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng chúc nhiệm kỳ công tác của đại sứ Choi Yong Sam đạt được nhiều kết quả rực rỡ.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Việt Nam và Hàn Quốc nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc nói riêng.
Việt Nam và Hàn Quốc đã nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Nhân dịp kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng 12 năm ngoái.
Trong tương lai, tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Quan hệ hai nước sẽ phát triển cả về chiều rộng, chiều sâu.
Thể hiện rõ tính chất chiến lược và toàn diện mà lãnh đạo hai nước đã tuyên bố.
Nhấn mạnh hợp tác an ninh là một trụ cột trong tổng thể quan hệ song phương Việt Nam Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Hàn Quốc.
Tiếp tục được củng cố và đi vào chiều sâu.
Bộ trưởng mong muốn hai bên sẽ tăng cường tham vấn, phối hợp lập trường tại các diễn đàn quốc tế.
Khu vực và các vấn đề cùng quan tâm, phối hợp trong triển khai các cơ chế hợp tác mà hai bên cùng tham gia.
Mở rộng hợp tác về các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Phối hợp hiệu quả trong đấu tranh với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Qua đó góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, hòa bình thịnh vượng khu vực và quốc tế.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Choi Yong Sam khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đóng góp cho sự phát triển.
Mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Vì lợi ích chung của nhân dân hai nước, vì sự phát triển thịnh vượng chung của hai quốc gia dân tộc.
Thưa quý vị, nhìn lại nửa nhiệm kỳ việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Bằng sự chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp các chủ trương, giải pháp phù hợp.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã được giữ vững, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Đặc biệt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh được đổi mới.
Tạo sự lan tỏa sâu rộng và nhận được sự đồng tình ủng hộ trong xã hội đối với công tác xây dựng lực lượng công an.
Nửa nhiệm kỳ qua, Công an tỉnh Hải Dương đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng ba.
Về thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhì về thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện có hiệu quả.
Hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và sản xuất cấp quản lý căn cước công dân.
2 năm liên tiếp 2021-2022 được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Cho đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Để có được kết quả đó là sự đoàn kết thống nhất, khắc phục khó khăn.
Chung sức đồng lòng, lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Đặc biệt, mỗi đơn vị nghiệp vụ đã chủ động bám nắm địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự từ sớm từ xa.
Trong phối hợp với các sở ban ngành của các cấp.
Trong việc tăng cường công tác tuyên truyền, công tác đảm bảo thông tin.
Trong dạng đối với các cơ quan tổ chức và đối với người dân.
Tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên không gian mạng.
Để người dân chủ động phòng ngừa và tích cực phối hợp với cơ quan chức năng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống đối với hành vi vi phạm pháp luật này.
Thứ hai là chúng tôi tăng cường công tác nắm tình hình.
Để chủ động nắm tình hình, chủ động phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và các loại tội phạm trên không gian mạng.
Để kịp thời ngăn chặn, xử lý để hạn chế hậu quả xảy ra.
Đối với các cơ quan tổ chức và cá nhân.
Mô hình tổ chức bộ máy của công an tỉnh.
Đặc biệt là lực lượng công an cấp xã đã cơ bản ổn định.
Đi vào hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trở thành tỉnh thực hiện sớm và mạnh nhất.
Việc đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Công an tỉnh Hải Dương đã bố trí trên 1.400 cán bộ tại 235 xã phường thị trấn. Việc mà đưa lực lượng công an về xã là một nhiệm vụ hết sức quan trọng và trong thực tiễn thì đã chứng minh khi mà có lực lượng công an về cơ sở thì những vấn đề về nắm bắt tình hình, giải quyết những vụ việc phức.

Công an Hải Dương cũng là đơn vị chủ động tích cực đi đầu.
Trong việc tham mưu và tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Hiện đại.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với nhiều cách làm đột phá như 100% công an các đơn vị địa phương.
ban hành kế hoạch và hoàn thiện công an nhân dân
Hoàn thiện việc tổ chức hội nghị để cán bộ chiến sĩ nắm được tinh thần của nghị quyết.
Tổ chức hội nghị đối thoại giữa Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Với cán bộ công an xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Ưu tiên tối đa nguồn lực đầu tư trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật.
Cho lực lượng công an xã phường thị trấn.
Từ đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao cái lý luận chính trị.
Cũng như là trình độ đáp ứng cho cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo thực hiện hoàn thành đề án Công an tỉnh Hải Dương.
Có 20 đến 30% cán bộ chiến sĩ làm việc được trong môi trường quốc tế.
Cũng như đảm bảo các điều kiện về trình độ lý luận chính trị.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ và đặc biệt là cơ sở vật chất được đảm bảo.
Trang bị vũ khí, phương tiện, cơ sở vật chất.
Đảm bảo là một trong những yếu tố quan trọng.
Để Công an tỉnh Hải Dương thực hiện thắng lợi cái đề án đã được phê duyệt theo đúng lộ trình đề ra.
Trong nửa nhiệm kỳ tới, những thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Còn đặt ra hết sức nặng nề.
Trên cơ sở kết quả đạt được, lực lượng công an Hải Dương.
Tiếp tục thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số.
Cải cách hành chính, phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Qua đó góp phần tạo môi trường an ninh an toàn lành mạnh.
Để phát triển kinh tế xã hội, vì cuộc sống bình yên.
Và hạnh phúc của nhân dân. Thưa quý vị, trong những ngày mùa thu tháng 9 lịch sử, trên khắp các ngả đường dợp bóng cờ hoa chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Thời gian đang đưa chúng
Ta đến rất gần với dấu mốc đất nước tròn 78 năm sau ngày Tết độc lập đầu tiên. Cùng với những dấu tích lịch sử khi nhớ về ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, có một ca khúc đã sống, đã đồng hành cùng với lịch sử cách mạng Việt Nam trong suốt 78 năm qua và đã trở thành một phần thiêng liêng không thể thay thế trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam.
Vâng, đó chính là bài hát Tiến Quân Ca của cố nhạc sĩ Văn Cao.
Vâng ạ, muôn lòng người Việt không khỏi bồi hồi xúc động.
Và trào dâng niềm phấn chấn tự hào khi những lời ca hào sảng.
Và giai điệu hùng hồn của ca khúc vang lên trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Khúc hát ấy đã thấm vào tâm hồn của mỗi chúng ta.
Là di sản văn hóa vô giá trường tồn cùng dân tộc Việt Nam.
Và đây cũng chính là quốc ca chính thức của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mùa đông năm 1944, khi cuộc đấu tranh cách mạng của nhân dân ta đang sục sôi khí thế.
Trong căn gác nhỏ số 171 phố Mông Răng, nay là số 45 phố Nguyễn Thượng Hiền.
Nhạc sĩ Văn Cao đã hoàn thành những giai điệu hào hùng của Tiến quân ca.

nó như một cái lời hiệu triệu để cho cái đội quân cách mạng của chúng ta lúc bây giờ
Như một cái lời hiệu triệu để cho cái đội quân cách mạng của chúng ta lúc bấy giờ.
Và cuối tháng 11 thì cái tờ báo Độc Lập ra đời.
Thì bài Tiến Quân Ca tức là được phổ biến, lúc đó chưa phải là công khai.
Nhưng phổ biến bí mật qua cái tờ báo độc lập.
Ngày 13 tháng 8 năm 1945, Tiến quân ca đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chính thức duyệt là quốc ca của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Ngày 17 tháng 8 năm 1945, tiếng quân ca lần đầu tiên được vang lên.
Giữa trời thu Hà Nội lộng gió.
và đến ngày mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm tiến quân ca đã được vang lên
Trước hàng ngàn quần chúng nhân dân, nhạc sĩ Văn Cao đã chỉ huy đội đồng ca thiếu niên tiền phong.
Hát vang bài Tiến quân ca.
Giữa một rừng cờ đỏ sao vàng tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Như một hồi kèn xung trận, đồng hành cùng quần chúng nhân dân nổi dậy giành chính quyền.
Nhạc sĩ Văn Cao đã trào nước mắt và lúc đó ông đã có một cái cảm nhận sau này.
Ông đã viết ở trong hồi ký của ông.
Tức là tôi xúc động khi nghe hàng vạn tiếng hát vang lên tại quảng trường Thống Nhất.
Và tôi hiểu rằng bài Tiến quân ca giờ đây đã thuộc về nhân dân.
Tiến quân ca đã trở thành ca khúc của nhân dân.
Và chính âm hưởng ấy đã được vang lên hùng tráng trong ngày lễ khai sinh đất nước.
Lá cờ đỏ sao vàng đã được kéo lên trong cái bản Tiến quân ca.
Đấy chính là cái nghi lễ khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cũng là cái nghi thức mà quốc ca và quốc kỳ của Việt Nam.
Đã được vươn lên, đã được cử hành trong cái giờ thời khắc thiêng liêng nhất của dân tộc.
Gần 80 năm đồng hành cùng dân tộc Việt Nam.
Khúc ca thiêng liêng Tiến quân ca vẫn là quốc ca của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khúc ca ấy đã trải qua bao bước thăng trầm của lịch sử.
Và trở thành một phần thiêng liêng không thể thay thế.
Trong tâm hồn, máu thịt mỗi người dân.
Khi mà quốc ca vang lên ấy, thì nó trở thành một cái niềm tự hào.
Nó trở thành một cái yếu tố rất là linh thiêng đối với lại mỗi người.
Và từ cái niềm tự hào và linh thiêng đó, nó hình thành nên cái tình yêu quê hương đất nước.
Dù người Việt Nam chúng ta ở chân trời góc biển nào, khi mà nghe tiếng quân ca vang lên.
Cũng cảm thấy là mình có một cái niềm tự hào, hãnh diện và mình cũng cảm thấy trách nhiệm của mình với Tổ quốc, với dân tộc, với Đảng.
Quốc ca là song hành cho đến bây giờ, nó trở thành một cái niềm tự hào của dân tộc, tự hào của nhân dân.
Rất là vinh dự là Tiến Quân Ca cũng đã được thế giới công nhận là một bài quốc ca, tức là hùng tráng nhất.